Liên quan đến thông tin phản ánh về việc xây dựng không phép trên đèo Mã Pì Lèng những ngày qua.
Cục Di sản Văn hóa thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, tòa nhà không nằm trong khu vực làm ảnh hưởng.
Đến yếu tố gốc cấu thành di tích, cảnh quan thiên nhiên và môi trường sinh thái của di tích.
Theo đó, tòa nhà xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, nằm trong khu vực khoanh vùng bảo vệ 2.
Của danh lam thắng cảnh quốc gia Mã Pì Lèng thuộc các xã Pải Lủng, Pả Vi, Xín Cái.
Theo Điều 32 Luật Di sản, việc xây dựng công trình quy định tại khu vực này không được làm ảnh hưởng đến yếu tố gốc.
Của cấu thành di tích, cảnh quan thiên nhiên và môi trường sinh thái của di tích.
Tuy nhiên, việc xây dựng công trình bảo vệ và phát huy giá trị di tích ở khu vực bảo vệ 2 đối với di tích cấp tỉnh.
Phải được sự đồng ý bằng văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh đối với di tích quốc gia và di tích quốc gia đặc biệt.
Phải được sự đồng ý bằng văn bản của Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Hiện Chủ tịch tỉnh Hà Giang đã giao Sở Xây dựng phối hợp lập đoàn kiểm tra nhà hàng, nhà nghỉ Panorama.
Trên đèo Mã Pì Lèng và báo cáo lại Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 9 tháng 10.